Bộ Chính trị vừa có quyết định điều động phân công đồng chí Lê Minh Hưng.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam làm Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Thay đồng chí Nguyễn Văn Nên được giới thiệu làm Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh trước đó.
Đồng chí Lê Minh Hưng sinh năm 1970 ở xã Sơn Tân, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Tháng 10 năm 2011, đồng chí Lê Minh Hưng được bổ nhiệm làm Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Năm 2014, được điều động làm Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Ngày 9 tháng 4 năm 2016, tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 13 đã phê chuẩn việc bổ nhiệm đồng chí Lê Minh Hưng.
Làm thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Tháng 10 năm 2020, Bộ Chính trị điều động phân công đồng chí Lê Minh Hưng làm Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.